Vụ sạt lở do lũ ống lũ quét kinh hoàng xảy ra trưa ngày 28 tháng 10 đã san phẳng nóc ông Đề với 11 hộ dân ở thôn 1, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sáng nay, các lực lượng cứu hộ tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích. Tuy nhiên, mưa nặng hạt đã khiến cho công tác này gặp nhiều khó khăn.
Thông tin từ Thiếu tướng Hứa Văn Tưởng, Phó Tư lệnh Quân khu 5, từ sáng sớm nay đã có mưa nặng hạt trên địa bàn huyện Bắc Trà My và Nam Trà My.
Nếu mưa tiếp tục kéo dài thì công tác tìm kiếm cứu nạn sẽ gặp nhiều khó khăn.
Trong ngày hôm qua 30 tháng 10, lực lượng chức năng đã đưa đến hiện trường 4 chú chó nghiệp vụ để hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5 cũng đã hỗ trợ cho gia đình có người chết trong vụ sạt lở 5 triệu đồng, tặng 300 suất quà cho bà con ở địa phương nhằm vượt qua khó khăn trước mắt.
Mặc dù thời tiết vẫn diễn biến bất lợi, nhưng trong sáng nay, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục tìm kiếm những người đang mất tích.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã thông tin, vụ sạt lở đất tại nóc Ông Đề, thôn 1, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã vùi lấp 15 hộ dân, 55 người gặp nạn.
Hiện tại, lực lượng chức năng đã cứu được 33 người, 8 thi thể nạn nhân bị vùi lấp được tìm thấy và hiện còn 14 người đang mất tích.